Tuy nhiên, nhiều mẹ bầu thường có tâm lý khi mang thai phải ăn cho hai người, thậm chí ba người nếu mang song thai.
Do đó đã dẫn đến những sai lầm trong vấn đề cung cấp dinh dưỡng.
Điều này có thể gây ra những tác hại đối với chính thai nhi và sức khỏe của mẹ bầu.
Cùng lắng nghe những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Để có thêm những thông tin giúp bảo đảm dinh dưỡng khoa học cho mẹ bầu.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Mẹ bầu thì nên có chế độ dinh dưỡng như thế nào để có thể giúp cho thai nhi có thể phát triển tốt và toàn diện hơn ạ?
Đối với chế độ ăn uống của mẹ bầu để cho thai nhi phát triển tốt và đặc biệt là chiều dài.
Thì mẹ bầu cần phải cung cấp đủ dinh dưỡng, trước hết là phải đủ theo cái năng lượng cần thiết cho mẹ bầu.
Và thứ hai là phải đa dạng và cân đối các nhóm chất.
Trong đó là chất đạm, chất đường, chất béo và các vitamin khoáng chất.
Và chất xơ.
Nhóm chất đạm là nhóm quan trọng nhất.
Vì chất đạm protein là thành phần cấu tạo nên các tế bào.
Cấu tạo nên các enzym, các hormone, các vitamin cần thiết cho sự phát triển của thai nhi.
Và cả cần thiết cho sự phát triển của mẹ khi mang thai.
Cho nên mẹ cần phải cung cấp đủ lượng đạm từ các thực phẩm thịt, cá, trứng, sữa.
Tiếp theo đó là nhóm thực phẩm có nguồn gốc từ chất béo.
Chất béo nó sẽ là cái nguồn cung cấp năng lượng dự trữ cho đứa trẻ.
Và nó sẽ cung cấp cái axit béo cho sự phát triển trí não của đứa trẻ.
Và cái nhóm chất béo này nó chủ yếu nó nằm trong các nhóm cá béo.
Và nằm trong các dầu thực vật.
Tiếp theo, trẻ mẹ sẽ cần cung cấp những cái vi chất sắt, kẽm, canxi.
Để tạo nên cái bộ khung.
Cho đứa trẻ.
Cái canxi ngoài cung cấp cho xương chắc.
Nó sẽ còn là cấu tạo nên các cơ bắp.
Cấu tạo nên các tế bào.
Và giúp cho các tế bào thần kinh, các tế bào cơ có thể hoạt động tốt.
Thưa bác sĩ là cân nặng là một vấn đề khiến rất nhiều mẹ bầu băn khoăn.
Nhiều người thì lo ngại rằng là nếu mà mình không tăng cân.
Có nghĩa là có thể là không đủ dinh dưỡng giúp cho thai nhi phát triển.
Về vấn đề này thì bác sĩ có thêm những chia sẻ, những tư vấn cụ thể hơn như thế nào đối với các mẹ bầu ạ?
Dinh dưỡng của bà mẹ.
Như chúng ta biết là rất ảnh hưởng đến cái sự phát triển của thai nhi.
Tuy nhiên, ăn nhiều quá hay ăn ít quá.
Nó đều có ảnh hưởng đến cái sự phát triển.
Đối với bà mẹ trong giai đoạn mang thai.
Tăng cân quá nhiều thì có nguy cơ.
Làm cho trẻ sau này có béo phì.
Hoặc là đái tháo đường hoặc là những cái bệnh mãn tính khác.
Tuy nhiên, nếu trẻ ngược lại mà mẹ ăn quá ít.
Trong giai đoạn mang thai thì trẻ sẽ có nguy cơ.
Nhẹ cân, suy dinh dưỡng và biếng ăn sau này.
Vậy thì cái lộ trình tăng cân như thế nào là phù hợp?
Đối với một mẹ trước khi mang thai.
Có cân nặng bình thường.
Thì trong vòng 3 tháng đầu.
Trẻ bào thai tăng cân rất ít.
Thì mẹ chỉ cần tăng khoảng từ 0 đến 1 kg.
Còn đối với tam cá nguyệt thứ hai.
Có nghĩa là 3 tháng giữa.
Thì cân nặng của mẹ sẽ tăng tầm 4 đến 5 kg.
Ở tam cá nguyệt thứ ba là 3 tháng cuối.
Cân nặng của mẹ sẽ tăng từ 5 đến 6 kg tổng.
Cái khối lượng này cộng lại là cân nặng của mẹ sẽ tăng từ 9 đến 12 kg.
Trong cả thai kỳ.
Và đứa trẻ sinh ra có thể đạt được cân nặng từ 3,2 kg đến 3,3 kg.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Với đội ngũ chuyên gia chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Hệ thống cơ sở vật chất cao cấp, hiện đại, đạt chuẩn quốc tế.
Trang thiết bị tối tân, dịch vụ y tế chất lượng.
Nhân viên chuyên nghiệp, khoa sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Luôn đồng hành chăm sóc tốt nhất cho mẹ và bé.
Từ giai đoạn chuẩn bị mang thai, trong suốt thai kỳ và sau sinh.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, mẹ bầu không chỉ được khám thai.
Và theo dõi sức khỏe định kỳ bởi các bác sĩ sản khoa.
Mà còn được các chuyên gia dinh dưỡng tư vấn lên thực đơn.
Theo từng giai đoạn phát triển của thai nhi.
Đặc biệt là phù hợp với thể trạng của từng mẹ bầu.
Được chăm sóc về sức khỏe và dinh dưỡng cho bà bầu hợp lý, khoa học.
Mẹ bầu có thể hoàn toàn yên tâm đón con khỏe mạnh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
bệnh viện đa khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình